Dưới tác động của khối không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Cộng thêm với rãnh gió Tây nên trong đêm giao thừa và sáng ngày hôm nay.
Bắc Bộ có mưa rào và rông nhiều trở lại.
Nhiệt độ thì tiếp tục hạ thấp, trời rét đậm rét hại.
Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ có cường độ ổn định dần.
Nên mưa rông tạm giảm nhưng nền nhiệt vẫn ở ngưỡng rét đậm, rét hại.
Ban đêm chỉ giao động trong khoảng là từ 10 đến 13 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn và có thể xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Sang ngày mai mức nhiệt cao nhất cũng chỉ tăng lên ngưỡng là từ 13 đến 16 độ.
Chỉ một vài nơi thuộc khu Tây Bắc có thể vượt ngưỡng 16 độ.
Quá trình tăng cường liên tục của khối không khí lạnh.
Cũng khiến cho mưa rét mở rộng xuống cả các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khiến nền nhiệt tại đây không vượt quá ngưỡng là 22 độ.
Trong khi đó các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Trời rét đậm, có nơi rét hại.
Với mức nhiệt là từ 11 đến 18 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa rải rác, trời lạnh về đêm và sáng.
Với nền nhiệt là từ 19 đến 26 độ.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận.
Ít mưa, có nắng với mức nhiệt là từ 23 đến 30 độ.
Ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Trong những ngày Tết vẫn có được thời tiết là ít mưa.
Và có nắng cả ngày.
Ở Tây Nguyên vẫn duy trì trạng thái rét về đêm và sáng.
Với mức nhiệt là từ 17 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, người dân vẫn cảm nhận được trời se se lạnh vào đêm và sáng.
Với mức nhiệt là từ 22 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh bổ sung.
Nên tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào.
Trời rét đậm, nhiệt độ là từ 11 đến 17 độ.